Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, tuần qua diễn ra nhiều sự kiện văn hóa văn nghệ đặc sắc.
Điểm nhấn đáng chú ý là chương trình Hòa nhạc sân vườn chào năm mới 2018.
Do Trung tâm Giao lưu Văn hóa Nhật Bản tổ chức vừa diễn ra tại Hà Nội.
Đây cũng là chủ đề chính trong chương trình Đời sống văn nghệ tuần này.
Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại các sự kiện văn hóa văn nghệ đáng chú ý trong tuần qua. Vừa qua, tại quảng trường Lâm Viên, bên bờ Hồ Xuân Hương thơ mộng, Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 năm 2017 chính thức khai mạc trong đêm rực rỡ sắc màu và ánh sáng. Đêm hội khai mạc.
Mở đầu bằng chương trình diễu hành với dàn kèn hoa cách điệu như một lời chào. Chương trình khai mạc với các tiết mục về Đà Lạt xưa, nay và Đà Lạt trong tương lai gắn với hình ảnh người nông dân Đà Lạt, Lâm Đồng là những người tạo ra sản phẩm hoa, tơ lụa, trà. Với chủ đề Hoa Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành, Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 với 16 chương trình chính và hơn 30 chương trình hưởng ứng tại thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc.
mở đầu chương trình mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại các sự kiện văn hóa văn hóa
Ngoài ra, trong khuôn khổ chương trình còn diễn ra nhiều hoạt động hấp dẫn như biểu diễn ca mối nhạc dân tộc.
Các trò chơi dân gian, tái hiện lễ cưới truyền thống của người Dao đỏ.
Qua các hoạt động văn hóa, lễ hội mùa đông Sapa 2017 nhằm giới thiệu quảng bá tiềm năng.
Thế mạnh du lịch, con người, bản sắc văn hóa của đồng bào dân tộc ở Sapa nói riêng và Lào Cai nói chung.
Đến với du khách trong và ngoài nước, đồng thời liên kết giữa các đơn vị khai thác du lịch.
Ra các sản phẩm du lịch mới hấp dẫn du khách.
Mới đây tại phố sách 19 tháng 2 đã diễn ra hội sách mùa đông đầu tiên tại Hà Nội.
Với không gian được trang trí mang nét đặc trưng của mùa đông cùng nhiều ưu đãi hấp dẫn.
Hội sách đã thu hút khá đông độc giả ngay trong ngày đầu tiên tổ chức.
Đến với hội sách, độc giả có thể tìm thấy các xuất bản phẩm mới nhất.
Những đầu sách bán chạy thuộc nhiều lĩnh vực, thể loại khác nhau như văn học.
Lịch sử, chính trị, khoa học tôn giáo hay giáo dục giới tính.
Bên cạnh đó, Hội sách mùa đông 2017 còn có không gian riêng.
Được thiết kế theo chủ đề Giáng sinh với những quà tặng thú vị.
Trong khuôn khổ hội sách mùa đông, nhiều chương trình tọa đàm.
Giới thiệu sách, giao lưu tác giả, bạn đọc cũng đã được tổ chức.
Thưa quý vị và các bạn, lịch sử là những điều không ai có thể thay đổi.
Làm thế nào?
Để thế hệ đi sau hiểu về lịch sử luôn là câu hỏi thường trực.
Không dành riêng cho ngành giáo dục mà cho cả dân tộc.
Với mong muốn góp một phần câu trả lời cho câu hỏi ấy.
Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ đã biên soạn xuất bản cuốn sách.
Di sản tư liệu thế giới và tài liệu lưu trữ quốc gia tiêu biểu.
Cuốn sách không chỉ giúp độc giả có cái nhìn toàn diện.
Về những sự kiện lịch sử trọng đại của dân tộc.
Mà qua đó khẳng định giá trị vô giá của khối tài liệu lưu trữ khổng lồ.
Đang được bảo quản vô cùng nghiêm ngặt tại các trung tâm lưu trữ quốc gia.
Cuốn sách có khổ 26 x 26 cm, giới thiệu 55 tài liệu lưu trữ.
Được chọn lọc trong nhiều phong khối, sưu tập lưu trữ bảo quản.
Tại bốn trung tâm lưu trữ quốc gia thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Đặc biệt là hai di sản tư liệu Mộc bản Triều Nguyễn, Châu bản Triều Nguyễn.
Và bảo vật quốc gia, tập sắc lệnh của Chủ tịch Chính phủ lâm thời.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng.
Hòa 1945-1946.
Những tài liệu này không chỉ có giá trị về nội dung.
Phản ánh các sự kiện lịch sử quan trọng của dân tộc.
Mà còn có hình thức xuất xứ độc đáo.
Thông qua cái cuốn sách này, thông qua những cái tài liệu lưu trữ quốc gia tiêu biểu như thế này.
Thì là gửi một cái thông điệp với độc giả rằng là thông qua tài liệu lưu trữ.
Thì chúng ta có thể nhìn lại cả một cái chặng đường lịch sử xuyên suốt.
Của phát triển của đất nước, của dân tộc từ những cái ngày.
Từ những cái thời kỳ lịch sử phong kiến, Pháp thuộc.
Rồi đến những cái giai đoạn đấu tranh cách mạng tháng 8 thành công.
Và cho đến thời kỳ đổi mới và đến cái giai đoạn hiện.
thông qua cuốn sách này thông qua những tài liệu lịch sử quốc gia tiêu biểu như thế này
thì là gửi một thông điệp với độc giả rằng là thông qua tài liệu liêu chữ quốc gia tiêu biểu
thì là gửi một thông điệp với độc giả rằng là thông qua tài liệu liêu chữ quốc gia tiêu biểu
Cuốn sách ra đời giúp độc giả phần nào hiểu hơn về giá trị của tài liệu lưu trữ quốc gia.
Và hơn cả là việc tiếp cận cuốn sách cho độc giả cái nhìn toàn diện.
Về một thời kỳ lịch sử của dân tộc, để từ đó biết trân quý công lao.
Của những lớp người đi trước, những người đã làm nên lịch sử vẻ vang cho dân tộc.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Hòa nhạc sân vườn đặc biệt chào đón năm mới 2000.
Do Trung tâm Giao lưu Văn hóa Nhật Bản tại Hà Nội tổ chức đã thu hút đông đảo khán giả thủ đô và du khách đến thưởng thức.
Chương trình do các nghệ sĩ đến từ Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Giàn nhạc Giao hưởng Quốc gia Việt Nam và Giàn nhạc Quân đội Bộ Tổng tham mưu Việt Nam dàn dựng và biểu diễn.
Trong không khí chào đón năm mới tràn ngập khắp mọi nơi, công chúng thủ đô đã có một đêm nhạc.
Với sân khấu ngoài trời cực kỳ rộn ràng, đáng nhớ cùng những bài hát về Giáng sinh.
Đây là một buổi hòa nhạc miễn phí có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong và ngoài nước.
Buổi hòa nhạc đã mang đến cho công chúng các ca khúc đặc sắc như The Blue Danube.
My Spirit is Singing, Look Up the Star in the Night và một số tác phẩm âm nhạc của đất nước hoa anh đào.

Mỗi lần tổ chức, chúng tôi đều lựa chọn nhạc cụ và thể loại nhạc khác nhau.
Lần này chúng tôi mang đến các tác phẩm âm nhạc cổ điển được biểu diễn bằng các nhạc cụ như.
Kèn oba, sáo, piano, kèn hon. Hy vọng chương trình này sẽ mang lại cho mọi người một buổi tối tuyệt vời.
Những giai điệu của các tác phẩm được sắp xếp khá khéo léo qua 19 tác phẩm.
Theo nhiều hình thức thể hiện khác nhau như tứ tấu đàn dây.
Ban đầu là những giai điệu nhẹ nhàng, yên tĩnh, sau đó là những tiết tấu nhanh rồi lắng lại.
Và cuối cùng tạo ra một sự ấm cúng quây quần với những âm thanh nhẹ nhàng trong trẻo.
Tạo ra một không khí rất đặc trưng của những ngày cuối năm. Tiết mục của tôi chơi hôm nay sẽ có tên là Ga.